Hát sẩm là một loại hình nghệ thuật diễn sướng dân gian độc đáo ra đời đã hơn 700 năm.
Bên cạnh giá trị nghệ thuật, hát sẩm còn là loại hình âm nhạc dân gian mang đậm tính nhân văn.
Thẩm mỹ và giáo dục về đạo đức, lối sống của mọi tầng lớp trong xã hội.
Vì lẽ đó, việc gìn giữ bảo tồn, đưa nghệ thuật hát sẩm đến gần hơn với cuộc sống đương đại.
Luôn là vấn đề cần quan tâm.
Những năm gần đây, nhiều nghệ nhân sẩm tài danh bước dần vào tuổi xế chiều rồi lần lượt ra đi.
Vĩnh viễn đem theo những giá trị nghệ thuật đặc sắc mà họ đã từng lưu giữ và thực hành.
Tuy nhiên, sức sống âm ỉ của nghệ thuật hát sẩm vẫn còn đó nhờ tình yêu với nghệ thuật dân gian của dân tộc.
Của rất nhiều những nghệ sĩ tâm huyết.
Với tình yêu và niềm đam mê, các nghệ sĩ trẻ cùng những bậc tiền bối.
Nghiên cứu, phục dựng lại những làn điệu, bài hát sẩm cổ truyền Bắc Bộ và Hà Nội.
Nhiều bài sẩm vốn đã từng rất phổ biến nhưng thất truyền nhiều thập niên.
Đã được các nghệ sĩ dày công tìm tòi và phục dựng lại.
Vì thế những bài sẩm giờ đây dường như được khoác thêm chiếc áo mới.
Với lời ca sinh động, vui tươi, có tính khuyên gian, giáo dục một cách nhẹ nhàng. Trong cái kho tàng dân gian.
Của Việt Nam thì có một cái bộ môn hát sẩm, mặc dù là nó không phát triển giống như các bộ môn chèo, tuồng, cải lương gì đó, nhưng mà nó lại rất dân gian, rất gần gũi. Có cơ duyên mình đến với bộ môn hát sẩm thì tại sao mình không đi đam mê nó. Nhóm Sẩm Hà Thành đã phát huy chính về cái hướng là thời sự ở trong sẩm, những cái MV của nhóm sẩm như Tiếng Vị Hà Thành.
Hay là Sẩm giao thông, vì những cái tác phẩm mới và mang âm hưởng hiện đại.
Thì giới trẻ tiếp cận giới trẻ nó sẽ dễ hơn.
Càng tiếp xúc nhiều với các nghệ sĩ thì Phạm Trang càng cảm thấy tìm hiểu.
Tìm tòi được nhiều hơn và học hỏi được nhiều hơn.
Dần dần mình yêu thích sẩm từ lúc nào cũng không biết.
Trải qua hành trình nỗ lực bảo tồn, gìn giữ và phát triển.
Đến nay, nghệ thuật hát sẩm đã có một chỗ đứng trong kho tàng âm nhạc truyền thống Việt Nam.
Hát sẩm xuất hiện trong các chương trình biểu diễn văn hóa nghệ thuật lớn.
Tại các sân chơi âm nhạc, trong phim, trên sân khấu kịch, v v.
Hy vọng trong một ngày không xa, nghệ thuật hát sẩm sẽ được ghi nhận một cách đúng đắn.
Có vị trí xứng đáng trong công chúng trong nước và bạn bè quốc tế.